Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 7 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ với hội tụ gió lên đến độ cao 5.000 m nên khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Vì vậy, trong tuần tới đây, các địa phương và người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, lũ ống và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc nước ta.
Từ ngày mùng 1 tới mùng 2 tháng 6, trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các sông suối nhỏ vùng núi ở Thanh Hóa có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 3 mét, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang và vùng núi tỉnh Thanh Hóa, cần chú ý ngập lụt ở vùng trũng thấp tại các khu vực trên.
Từ ngày ba tháng 6, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam, nên ngày bốn tháng 6 nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ ở Bắc Bộ.
Từ ngày mùng 5 đến mùng 7 tháng 6, nắng nóng sẽ xảy ra diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 6, các tỉnh vùng núi có mưa rông rải rác kèm khả năng rông, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.